Sáng nay, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh mở lại phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với các bị cáo Nguyễn Võ Quỳnh Trang và Nguyễn Kim Trung Thái.
Bạo hành bé gái 8 tuổi dẫn đến tử vong.
Trước giờ diễn ra phiên tòa, an ninh được siết chặt và kiểm tra nghiêm ngặt.
Trước đó vào tháng 7 năm 2022, vụ án từng được Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đưa ra xét xử sơ thẩm lần 1.
Tại phiên tòa, các luật sư bảo vệ quyền lợi ích của bị hại đã kiến nghị yêu cầu giám định bổ sung tỷ lệ thương tật.
Của bé gái trong các ngày 7, 10, 11 và 12 tháng 12 năm 2021 để làm rõ hành vi và thay đổi tội danh.
Đối với bị cáo Nguyễn Kim Trung Thái thành đồng phạm với bị cáo Nguyễn Võ Quỳnh Trang về tội giết người.
Từ đó, tòa đã quyết định trả hồ sơ để điều tra và giám định thương tật bổ sung đối với cháu bé.
Cáo trạng xác định Trang có quan hệ tình cảm với Thái sau khi người đàn ông này ly hôn.
Thời gian sống chung, Thái giao con gái 8 tuổi cho Trang chăm sóc. Trang đặt mua roi mây và dùng gậy gỗ để đánh bé.
Liên tiếp từ ngày 7 đến ngày 12 tháng 12 năm 2021, Trang đã chứng kiến Trang nhiều lần đánh đập, hành hạ bé.
Nhưng Thái không can ngăn mà còn thực hiện cùng Trang. Ngoài ra, Trang dùng hung khí nguy hiểm đánh vào vùng trọng yếu của bé.
Trong gần 4 giờ khiến bé tử vong. Sau khi biết Trang đánh bé đến tử vong, Thái đã đăng nhập vào ứng dụng quản lý camera.
Xóa toàn bộ dữ liệu bốn camera trong căn hộ nhằm che giấu hành vi phạm tội của Trang.
Căn cứ vào kết quả điều tra và điều tra bổ sung, cơ quan cảnh sát điều tra vẫn giữ.
Nguyên quan điểm và đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh truy tố Nguyễn Võ Quỳnh Trang.
Hai tội giết người và hành hạ người khác, Nguyễn Kim Trung Thái, hai tội hành hạ người khác và che giấu tội phạm.
Thưa quý vị, trước tính chất phức tạp của tội phạm ma túy trên tuyến biên giới Tây Nam.
Lãnh đạo Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ.
Tập trung lực lượng làm rõ phương thức cất giấu vận chuyển ma túy từ nước ngoài về Việt Nam.
Qua trinh sát cho thấy, cầm đầu một đường dây là đối tượng Oanh Hà.
Chị gái ruột của Dung Hà, bà trùm giang hồ đất cảng một thời.
Xác định đây là tổ chức tội phạm ma túy đặc biệt lớn, xuyên quốc gia.
Ngày 5 tháng 9 năm 2022, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã xác lập chuyên án số 822T.
Để tập trung lực lượng, tổ chức đấu tranh triệt phá, quán triệt phương châm.
Bắt toàn bộ đường dây, không bỏ lọt tội phạm.
Vũ Hoàng Oanh hay còn gọi là Oanh Hà, 65 tuổi, quê ở Hải Phòng.
Chị gái của Dung Hà, trùm giang hồ đất cảng trong vụ án Năm Cam.
Bà Trùm có lý lịch phạm tội thuộc diện bất hảo với 7 tiền án tiền sự.
Tháng 5 năm 2018, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Bộ Công an phá chuyên án 128I do Vũ Hoàng Oanh cầm đầu, thu giữ 70.
Kg ma túy, bắt 8 đối tượng trong đường dây.
Tuy nhiên, Vũ Hoàng Oanh bỏ trốn sang nước ngoài.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy ra quyết định truy nã đặc biệt Vũ Hoàng Oanh.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy và có lệnh truy nã quốc tế của Interpol.
Sau khi sang nước ngoài, Vũ Hoàng Oanh thu nạp nhiều đàn em bị truy nã, đối tượng cộng cán, hình thành đường dây mua bán ma túy từ khu vực Tam Giác Vàng về thành.

Động cơ cũ của các cái ô tô tải và đặc biệt trong năm 2021.
Chúng tôi khám phá ra một cái chuyên án là các đối tượng giấu vào motor điện.
Mỗi một cái motor khoảng 1 tấn, và rút cái lõi ra thì chuyển vào đó là 30 cân.
Và từ đây thì sâu chuỗi lại tất cả các vụ án, các đặc điểm về vật chứng cũng như cái thủ đoạn đối tượng.
Thì chúng tôi đã hình dung ra một cái đường dây.
Rất lớn và do các đối tượng người Việt mà trong đó là có Vũ Hồng Oanh.
Khi mà chúng tôi dựng lên thì cái nhóm cái đối tượng này chủ yếu là quê Hải Phòng.
Và rất nhiều đối tượng hiện nay đang sống ở thành phố Hồ Chí Minh.
Rất nhiều đối tượng truy nã đang trốn ở nước ngoài.
Giao cho các khách mua sỉ trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh và vận chuyển ra Hải Phòng tiêu thụ. Trinh sát xác định ngày 13 tháng 9, các đối tượng sẽ chuyển 4 lốc máy về kho của Nguyễn Anh Bảo Quốc. Nhận định thời cơ phá án đã đến, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đã huy động hơn 100 cán bộ chiến sĩ chia làm nhiều tổ công tác phá án. Ngày 13 tháng 9, đối tượng Nguyễn Thanh.
tổng giao cho các khách du sĩ trên địa bàn thành phố hồ chí minh
Không báo trước. Ám tín hiệu để giao ma túy là tờ tiền.

Khối lượng 9 kg. Tiếp tục mở rộng.
cục cảnh sát điều tra tội phạm về phá túy đã ghi động hơn một các cổ du sĩ
91 lốc máy ô tô có cất dấu cầm cố.
1,5 tấn ma túy vận chuyển qua biên giới từ nước ngoài.

Phạm Thế Anh vận chuyển về Hà Nội rồi đưa đi.
Thông qua các biện pháp nghiệp vụ xác định, sau khi các mắt xích trong.

Qua đường tiểu ngạch sang nước ngoài trốn. Dưới sự chỉ.

Với các đơn vị nghiệp vụ xác minh lần theo dấu.

Ngày 23 tháng 9, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã phối hợp.
Cùng cơ quan đại diện Bộ Công an tại quốc.

Hai đối tượng trong chuyên án. Nguyễn Ngọc Sơn là đối tượng.
Truy nã đặc biệt về ma túy của công an tỉnh Quảng Ninh và Vũ Hoàng Oanh, đối tượng truy nã quốc tế về ma túy. Tiếp tục điều.
Tra mở rộng, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã bắt nhiều đối tượng trong đường dây tại Hải Phòng và thành phố Hồ Chí Minh. Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi
tháng bốn khi giao má túy là cờ tiền trụng ảnh vào điện thoại di động
Sáng tạo trong sử dụng các biện pháp trong đấu tranh bóc gỡ.

Công tác đối ngoại hiệu quả của lực lượng công an trong phòng chống tội phạm.
Tạo thế trận vững chắc, đảm bảo an ninh trật tự trên tuyến biên giới.
Thưa quý vị, lợi dụng sự phát triển của công nghệ, các đối tượng xấu đã lập những trang mạng xã hội giả mạo.
Sử dụng tên, hình ảnh, ký hiệu, biểu tượng của lực lượng công an để thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Như lừa đảo chiếm đoạt tài sản, bôi nhọ danh dự Đảng, nhà nước, lực lượng công an.
Do đó, Bộ Công an đề nghị người dân cần nâng cao cảnh giác trước những thủ đoạn của các đối tượng.
Theo dõi, tìm đọc thông tin trên các trang mạng xã hội được cấp tích xanh.
Đồng thời tuyệt đối không cung cấp thông tin cá nhân công khai trên mạng xã hội.
Để các đối tượng có thể lợi dụng vi phạm pháp luật lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Không đăng nhập vào các đường link yêu cầu mã OTP gửi về qua điện thoại.
Không cài đặt phần mềm không rõ nguồn gốc, không công khai tài khoản ngân hàng trên các trang mạng xã hội.
Nếu buộc phải công khai để phục vụ mục đích kinh doanh thì hạn chế thấp nhất số tiền trong tài khoản ngân hàng.
Thường xuyên thay đổi mật khẩu đăng nhập trên các nền tảng xã hội.
Đặt mật khẩu có tính bảo mật cao để tránh bị các đối tượng chiếm quyền kiểm soát tài khoản.
Người dân không vội tin theo các thông tin lan truyền trên không gian mạng khi chưa được xác thực kiểm chứng.
Cần tìm đến những thông tin được đăng tải trên các cổng trang thông tin điện tử của cơ quan nhà nước.
Cơ quan báo chí chính thống, góp phần ngăn chặn các thông tin xấu độc, sai sự thật lan truyền trên không gian mạng hiện nay.
Theo quy định của pháp luật, cổng thông tin điện tử của Bộ Công an và công an các đơn vị địa phương có tên miền.
Bộcôngan.gov.vn hoặc mps gov vn hoặc côngan tên tỉnh thành phố gov vn.
Khi phát hiện các trang mạng xã hội có dấu hiệu giả mạo lực lượng công an hoặc cơ quan nhà nước.
Để thực hiện hành vi vi phạm pháp luật, đề nghị người dân thông báo đến lực lượng chức năng nơi gần nhất.
Để kịp thời xử lý, ngăn chặn.
Hạt Kiểm lâm Vườn Quốc gia thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang cho biết đơn vị đang tiến hành điều tra làm rõ.
Vụ ba đối tượng chặt phá cây rừng tự nhiên nghi thuộc nhóm cây gỗ quý hiếm cần được bảo tồn.
Ngày 21 tháng 11, trong quá trình tuần tra tại tiểu khu 80 rừng phòng hộ thuộc ấp Đường Bào, xã Dương Tơ.
Thành phố Phú Quốc, lực lượng hạt kiểm lâm vườn quốc gia Phú Quốc đã phát hiện ba đối tượng đang chặt phá cây rừng.
Nên tiến hành khống chế bắt giữ được.
Hai đối tượng là Nguyễn Văn Rất và Lê Thanh Tuấn cùng tạm trú tại thành phố Phú Quốc.
Thời điểm bị bắt giữ, các đối tượng này đang dùng máy cưa và dựa sát chặt phá cây rừng.
Qua kiểm tra tại hiện trường có 4 cây gỗ tròn bị chặt hạ nghi là cây kiền kiền với chiều dài mỗi cây hơn 10 mét.
Hạt kiểm lâm vườn quốc gia Phú Quốc đã lập biên bản thu giữ tăng vật và tạm giữ hai đối tượng trên.
Đồng thời giám định loại cây bị chặt phá để xử lý theo quy định của pháp luật.
Mang đây hát bên này.
Người phụ nữ bị mắc kẹt trong đám cháy trung cư được giải cứu an toàn.
Vụ cháy xảy ra vào trưa ngày hôm qua tại một căn hộ trung cư ở tầng 6.
Khu đô thị Văn Phú, phường Phú La, quận Hà Đông, Hà Nội.
Nhận tin báo, Trung tâm Thông tin Chỉ huy Công an thành phố Hà Nội đã điều động đội cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Hà Đông và đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ khu vực số 4, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp Hà Nội.
Cùng ba xe chữa cháy, một xe thang và một xe chỉ huy với hơn 20 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Qua trinh sát, phát hiện đám cháy xuất phát tại phòng khách của căn hộ.
Lực lượng chia thành hai mũi tìm kiếm và hướng dẫn cho hai phụ nữ bị mắc kẹt bên trong thoát ra ngoài an toàn.
Khoảng 20 phút sau, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Nguyên nhân và thiệt hại của vụ cháy đang được điều tra làm rõ.